Luật và kể cả vấn đề xem xét để xử lý các vi phạm. Tuy nhiên, như là chúng ta đều thấy rằng ở các khu chỗ cái khu vực làng nghề ấy, hầu hết là những cái nơi đấy với cả những cái nơi mà sản xuất kinh doanh nhỏ lẻ thì đây vẫn là những cái nơi mà có thể nói là những có cái điểm nóng về môi trường. Trước hết thì chúng ta thấy rằng là trong các năm vừa qua thì cái quá trình phát triển kinh tế xã hội là diễn ra rất là nhanh.
Mặc dù thì chúng ta đã có nhiều các cái chính sách liên quan đến bảo vệ môi trường.
Tôi nói ví dụ như là luật bảo vệ môi trường, rồi nghị định, rồi thông tư.
Đặc biệt là với vấn đề môi trường làng nghề thì chúng ta thấy rằng là chính phủ có cả một cái đề án về bảo vệ môi trường làng nghề.
Rồi Quốc hội năm 2012 cũng đã thông qua cả một cái chương trình về khắc phục ô nhiễm và cải thiện môi trường.
Tuy nhiên thì cái việc giải quyết các ô nhiễm môi trường làng nghề thì cũng là một vấn đề này có lộ trình.
Chứ không thể ngày một ngày hai mà chúng ta giải quyết được dứt điểm cái việc này.
Thì như hai vị khách vừa rồi có nêu.
Về công tác quản lý nhà nước về môi trường thì trong thời gian qua.
Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường Quốc hội cũng như Bộ Tài nguyên Môi trường rất quan tâm đến vấn đề này.
Nhưng mà thực chất cho đến nay thì vẫn là điểm nóng của Việt Nam.
Phải thừa nhận rằng là trong thời gian đặc biệt 30 năm đổi mới, đặc biệt 10 năm vừa rồi.
Thì cái công tác quản lý bảo vệ môi trường từ trung ương đến địa phương.
Phải thấy có là cái thành tựu nhất định so với trước đây.
Điều đó không thể phủ nhận được.
Nhưng ở bên cạnh đó cái bất cập cũng còn rất lớn.
Như vậy có thể thấy rằng là công tác quản lý nhà nước về môi trường cũng đã có những cái sự chuyển biến nhất định.
Tuy nhiên rằng là vẫn còn có những cái bất cập và có những cái vấn đề đặt ra cần phải giải quyết.
Vậy thì thưa đồng chí Nguyễn Thượng Hiền, công tác quản lý nhà nước về môi trường của chúng ta hiện nay đang gặp phải những cái khó khăn vướng mắc gì?
Mà vấn đề về bảo vệ môi trường có những nơi không những không được bảo vệ.
Mà cái tình trạng ô nhiễm lại còn trở nên thành một cái thực trạng rất là đáng lo ngại như vậy ạ?
Thì cái vấn đề công tác bảo vệ môi trường ấy là cái đầu tiên ấy là phải xuất phát từ chủ nguồn thải.
Tức là ai? Là các cái tổ chức cá nhân cơ sở sản xuất kinh doanh.
Còn chúng ta đã có cả một cái hệ thống giám sát.
Nơi giám sát tức là tôi nói ý là ngoài cái chuyện quản lý nhà nước ra thì chúng ta còn có vấn đề chính quyền địa phương.
Cấp huyện, cấp xã.
Thế nhưng thực tế thì chúng ta thấy rằng là cái lực lượng giám sát thì ở dưới là chúng ta cũng còn đang rất mỏng.
Tôi nói ví dụ như ở xã thì chỉ có một cán bộ làm rất nhiều các lĩnh vực.
Trong đó làm cả về, trong đó cũng phải phụ trách về vấn đề môi trường.
Là cái thứ nhất.
Ý thứ hai là chúng ta để làm được việc này thì chúng ta cũng phải có cái đào tạo, tập huấn, trang bị các cái kiến thức.
Các cái kỹ năng cho các cái cán bộ các cấp, đặc biệt là các cái cấp trực tiếp đối với các cơ sở hoạt động.
Sản xuất kinh doanh dịch vụ.
Rồi cái vấn đề thứ ba chúng ta thấy rằng là.
Cái vấn đề về thanh tra kiểm tra môi trường nó rất đặc thù.
Nó khác hẳn với các cái ngành khác.
Đây là quan điểm cá nhân của tôi thôi.
Thì hiện nay chúng ta thanh tra kiểm tra mà đối với môi trường.
Mà chúng ta cứ theo kế hoạch.
Rồi là chúng ta có trách nhiệm phải thông báo trước cho doanh nghiệp tối thiểu 5 ngày.
Thì hoàn toàn là nó không tạo một cái bất ngờ, hoặc là mình có thể là trong 5 ngày đấy doanh nghiệp.
Với những doanh nghiệp.
Mà không nghiêm túc thì hoàn toàn có thể rất nhiều các cái vấn đề biện pháp đưa ra.
Giải quyết các cái vấn đề.
Xử lý ô nhiễm, xử lý môi trường của doanh nghiệp.
Theo cái sự chia sẻ của đồng chí Nguyễn Thượng Hiền thì chúng ta thấy những cái khó khăn.
Cũng như là những cái vướng mắc.
Trong cái quá trình mà công tác quản lý nhà nước về môi trường.
Vậy thì ý kiến của các vị khách mời.
Bình luận và đánh giá như thế nào về những.
Những cái khó khăn, những cái vướng mắc mà đồng chí Nguyễn Thượng Hiền vừa chia sẻ.
Đây là một vấn đề mà chúng tôi đi kiểm tra, đi giám sát đấy.
Các địa phương đều nói rằng.
Những cái hộ kinh doanh nhỏ lẻ là rất khó kiểm soát.
Nếu mà các doanh nghiệp thì người ta còn có những cái.
Chịu cái quản lý tác động.
Của nhiều cái lực lượng.
Nhưng mà hộ kinh doanh nhỏ lẻ là.
Rất là khó kiểm soát.
Cái này là.
Chỉ có là.
Trách nhiệm của chính quyền địa phương là phải.
Kiểm tra thường xuyên.
Địa phương ở đây là chủ yếu là cấp xã.
Cấp xã, cấp phường.
Thì phải là phải.
Bám sát là những cái hộ kinh doanh.
Nào thường xuyên hay xả thải.
Rồi gây ô nhiễm như thế nào thì địa phương chắc chắn người ta biết rất rõ.
Bởi vì cái quản lý môi trường của chúng ta nó rất rộng.
Một cái không gian rất là lớn.
Cá trên trời.
Cả dưới đất.
Và ở dưới lòng đất.
Và cá biển.
Chính vì thế mà.
Cái môi trường này.
Nó không gian nó quá rộng.
Thành cái việc quản lý nhà nước cái này nó phải xuyên suốt.
Từ trên cấp trung ương cho đến các địa phương.
Tức là các xã phường.
Mà chính cái vai trò của xã phường đó.
Cực kỳ quan trọng.
Bởi vì chính cái nơi đấy.
Là cái nơi vừa.
Ô nhiễm môi trường.
Vừa phải giải quyết môi trường.
Thì hiện nay cái việc đó.
Là cái cơ quan lý nhà nước.
Về môi trường ở các địa phương.
Từ huyện đến xã.
Thì tôi thấy là còn yếu.
Thành thử là cái việc này.
Cái mong muốn của các nhà khoa học của chúng tôi.
Là mong muốn sắp đến.
Ủy ban Khoa học Công nghệ Môi trường Quốc hội.
Cũng như Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cái phần ở dưới.
Chứ chúng ta tiếp cận cái quản lý môi trường không phải.
Chỉ từ trên xuống dưới.
Bằng nghị quyết.
Mà chính ta tiếp cận bằng ở dưới lên trên.
Vấn đề thứ hai là trong cái lực lượng.
Về kiểm tra và quản lý nhà nước nữa ấy.
Thì có cái lực lượng là cảnh sát môi trường.
Thế thì chúng ta ở đây.
Có thể nói rằng là bên cạnh cái lực lượng.
Thanh tra kiểm tra.
Của cái lực lượng tài nguyên môi trường.
Thế nhưng lại còn có cái lực lượng về.
Cảnh sát môi trường nhưng mà.
Cái lĩnh vực này là tôi thấy là.
Cũng có hoạt động.
Cũng có hoạt động.
Phần lớn là chỉ tập trung là khi có dấu hiệu tội phạm.
Thì người ta mới có thể nhảy vào.
Kể cả những cái vấn đề về.
Về ngành công an.
Cũng phải có trách nhiệm.
Mặc dù lực lượng cảnh sát môi trường hiện nay mới tập trung ở cấp huyện.
Nhưng mà không có nghĩa là ngành công an lại không nắm được những cái vấn đề này.
Cái quản lý nhà nước về môi trường hiện nay là vấn đề.
Giao cho Bộ Tài nguyên Môi trường.
Nhưng thật sự đây là vấn đề rất rộng lớn.
Thành vấn đề mà.
Liên ngành, liên vùng hiện nay.
Thì tôi thấy là còn khó khăn.
Mặc dù nhà nước có chủ trương.
Bộ Chính trị có chủ trương.
nghị quyết bốn mươi một
41 của Bộ Chính trị đã nêu ra.
Là bảo vệ môi trường là vấn đề có tính chất liên ngành, liên vùng.
Nhưng mà thật sự ra hiện nay.
Nó có tính chất hành chánh là chính.
Còn cái liên ngành liên vùng là.
Thực hiện còn rất ít.
Nói về cái vấn đề mà quản lý nhà nước.
Về môi trường thì có lẽ cái vai trò rất là quan trọng của cấp ủy chính quyền địa phương.
Vậy thì bàn luận sâu hơn về vấn đề này.
Có những nơi có những cái điểm ô nhiễm mà kéo dài hết từ năm này sang năm khác.
Người dân thì cũng đã không ít lần.
Kiến nghị phản ánh đến các cơ quan chức năng.
Tuy nhiên rằng là cái tình trạng thì nó gần như là cũng không được giải quyết.
Vậy thì ở đây.
Có lẽ rằng là không chỉ dừng lại ở câu chuyện là cái năng lực.
Là cái trình độ của đội ngũ cán bộ các cấp mà còn là cái ý thức trách nhiệm.
Là cái sự sâu sát quyết liệt.
Của các cơ quan quản lý nhà nước.
Từ cơ sở đến cấp trên cơ sở.
Vậy thì các vị khách mời đánh giá như thế nào về vấn đề này ạ?
Tôi thấy đúng là vai trò trách nhiệm.
Hiện nay chúng tôi quan tâm nhất.
Là cái việc thực thi.
Cái chủ trương của nhà nước là.
Trách nhiệm của người đứng đầu nhà nước.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã nêu rồi.
Nhưng mà thực sự ra trong 10 năm qua.
Những cái người đứng đầu nào của nhà nước.
Bị phê phán.
Hoặc là như bà Khánh nói.
Nếu anh để ra cái xảy ra cái tình trạng.
Ở trong cái tỉnh anh.
Ở trong cái huyện anh, ở trong cái bộ của anh.
Mà nó ảnh hưởng đến dân.
Ảnh hưởng đến phát triển kinh tế thì chính anh là người chết trách nhiệm.
Chứ không phải hoàn toàn cái đó là anh đổ cho cái cơ quan.
Được nhà nước giao là Bộ Tài nguyên Môi trường.
Chính vì thế mà.
Cái yếu của.
Và yếu của thực thi pháp luật của nước Việt Nam chúng ta.
Là anh nêu ra như thế nhưng thực sự.
Anh thi hành rất ít.
Cứ như thế nó cứ lan tỏa.
Anh làm được.
Thì tôi cũng làm được.
Bởi vì không sao cả.
Thực tế đã có.
Hiện nay một số chính quyền địa phương là cứ nói rằng là.
Cái doanh nghiệp này.
Là Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp phép.
Là không được vào, không được thế này, không được thế kia, nói như thế nó không đúng.
Đây nói một cách.
Rất rõ ràng nó không đúng.
Bởi vì bộ làm cái gì không có địa phương làm sao bộ làm được.
Nhận thức, ý thức là nhiều khi chúng ta chưa toàn.
Chưa quan tâm đến vấn đề đấy để.
Chúng ta giám sát.
Cái thứ hai là không có lý do gì.
Một cơ sở sản xuất.
Kinh doanh dịch vụ.
Trên địa bàn của mình.
Mà mình lại bảo là.
Mình không vào được.
Thế vậy vai trò chính quyền địa phương ở đâu?
Hay là chúng ta có.
Vấn đề gì tránh né hay là ngại va chạm hay ngại gì không?
Chứ còn nếu như thực sự mà mình làm.
Vì đây là.
Có thẩm quyền.
Được pháp luật cho phép.
thì tại sao chúng ta không làm được
Vậy thì theo ý kiến của các vị khách mời, công tác quản lý nhà nước về môi trường cần phải thay đổi như thế nào?
Để có thể đáp ứng được yêu cầu và nhiệm vụ được giao trong.

Hiện nay thì.
Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cũng đang sửa.
Luật bảo vệ môi trường năm 2013.
Và rất kỳ vọng.
Vào cái dự thảo luật.
Bảo vệ môi trường sửa đổi lần này.
Nó có rất nhiều các nội dung.
Về vấn đề.
Nếu như được thông.
Quốc hội thông qua.
Thì về thể thay đổi căn bản.
Về vấn đề về công tác quản lý nhà nước về môi trường.
Từ các cái vấn đề.
Liên quan đến.
Đánh giá tác động môi trường.
Từ vấn đề liên quan đến giảm các thủ tục hành chính.
Trong đó cũng nhấn mạnh rất rõ phân cấp.
Chính quyền địa phương.
Từ Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Cấp huyện và cấp xã.
Các cơ quan có liên quan.
Thế thì theo nguyên tắc.
Thì chỉ giao cho một.
Cơ quan làm.
Do vậy là cái luật này nó đảm bảo cái tính thống nhất xuyên suốt.
Từ quản lý nhà nước, từ trung ương đến địa phương.
Tôi kỳ vọng.
Cái quản lý môi trường.
Ta phải đẩy mạnh cái vai trò.
Chịu trách nhiệm.
Người đứng đầu nhà nước, người đứng đầu của cơ quan.
Ngay cả xã cũng thế.
Ngay cả thôn cũng thế, anh trưởng thôn, tổ trưởng dân phố.
Anh phải chịu trách nhiệm trước.
Trước nhà nước.
Phải anh đẩy mạnh cái việc đó.
Thì dứt khoát.
Chúng ta sẽ làm được.
Nói thì dễ.
Nhưng làm không khó. Nhưng tất cả mọi cái gì ta kiên trì.
Có cái niềm tin.
Thì nhất định cái khát vọng của chúng ta.
Hoàn toàn ta có thể làm được.
Tôi cho là cái công tác quản lý về môi trường trong cái điều kiện.
Hiện nay là phải ứng dụng khoa học công nghệ nhiều hơn.
Lần này là chúng ta phải.
Kiên quyết là phải thực hiện cái vấn đề rà soát các ngành nghề.
Những ngành nào mà gây ô nhiễm môi trường nói nhiều rồi.
Trong bao nhiêu năm qua nói nhiều rồi.
Rà soát để.
Sửa đổi mà bỏ đi.
Cái này chủ trương của Đảng đã nêu trong các nghị quyết của Đảng.
Và luật pháp cũng đã quy định về những cái vấn đề này rồi.
Thì bây giờ là cái lúc phải thực hiện.
Như vậy thì có thể thấy rằng là.
Đẩy mạnh cái vai trò chịu trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Của cấp ủy chính quyền các cấp có thể xem là một trong những cái thay đổi căn bản trong thời gian tới.
Để có thể nâng cao được hiệu quả của công tác quản lý nhà nước về môi trường.
Cùng với đó là phải kiên quyết xử lý những cái vi phạm, những cái hành vi gây ô nhiễm.
Và rà soát các ngành nghề gây ô nhiễm.
Và thêm một yếu tố nữa đấy là đẩy mạnh cái ứng dụng khoa học công nghệ nhiều hơn và toàn diện hơn.
Thì có lẽ là công tác quản lý môi trường.
Lý nhà nước về môi trường thời gian tới đây sẽ có được những cái chuyển biến thực sự.
Một lần nữa thì xin cảm ơn những chia sẻ của các vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Trong thời gian qua.
Để nỗ lực giảm thiểu ô nhiễm.
Hướng tới một môi trường sống xanh sạch đẹp.
Nhiều tổ chức đoàn thể và cấp ủy chính quyền đã thực hiện những mô hình cụ thể thiết thực.
Ở Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Xuân La.
Quận Tây Hồ, Hà Nội.
Với mong muốn hạn chế việc sử dụng túi ni lông.
Một loại rác thải phải mất hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn năm mới có thể phân hủy.
Cô Nguyễn Thị Túc.
Chi hội trưởng Chi hội Phụ nữ số 5.
Đã vận động chị em sử dụng những chiếc làn nhựa đặc biệt như thế này để đi chợ.
Thì tôi thấy rằng là cái nhiệm vụ này nó rất là ý nghĩa với đời sống của con người.
Thế thì ngay từ đầu thì tôi đề xuất một cái mô hình đan làn nhựa.
Khi về nhà là mỗi một người bỏ ra sử dụng ít nhất.
Là phải một ngày đi chợ là phải đến 7 đến 8 cái ly lông.
Một cái làn này không ngờ nó lại chứa rất là nhiều đồ ở trong đấy mà lại.
Không ảnh hưởng gì đến về môi trường nữa.
Hay như để thay đổi thói quen của người dân trong việc phân loại rác thải.
Biến rác thải thành tài nguyên.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp với công ty môi trường đô thị Urenco.
Xây dựng mô hình.
Đổi rác thải lấy quà tặng.
Tại đây, khi người dân phân loại những rác thải tái chế như nhựa.
Giấy, lon bia, nhôm sắt sẽ được nhận những món quà quy đổi.
Tuy giá trị vật chất của những món quà không hề lớn.
Nhưng lại có thể góp phần thay đổi nhận thức và suy nghĩ của người dân.
Nói chung là công việc này.
Cô thấy rất là.
Bởi vì cái thứ nhất, con người có ý thức.
Kể cả những người nghèo và những người giàu.
Người ta đều có ý thức.
Người dân sẽ mang tất cả các cái.
Tái chế như nhựa.
Giấy, lon bia.
Nhôm sắt tới và chúng tôi sẽ cân.
Cân sau đấy thì chúng tôi sẽ quy ra quà.
Như vậy sẽ kích thích người dân là.
Hàng ngày là sẽ nhặt cái phân loại rác.
Cùng với những thay đổi điều chỉnh về mặt cơ chế.
Thì nỗ lực bảo vệ môi trường từ những hành động cụ thể.
Thiết thực như vậy.
Mới có thể đáp ứng yêu cầu đặt ra của giai đoạn phát triển mới.
Đảm bảo sự phát triển bền vững trong tương lai.